Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã lên án vụ một người tị nạn Iraq ở Thụy Điển đốt bản sao của Kinh Koran.
Đồng thời nhấn mạnh phải có biện pháp ngăn chặn hiện tượng bài Hồi giáo.
Cơ quan đối ngoại châu Âu EEAS cũng cho biết Liên minh châu Âu lên án hành vi đốt kinh Koran của Thụy Điển.
Và kêu gọi tránh làm leo thang tình hình.
Trong cuộc điện đàm với Phó Thủ tướng Iraq Fuad Hussein, ông Guterres khẳng định sự cần thiết phải tôn trọng cộng đồng người Hồi giáo.
Ông cho biết Liên Hợp Quốc đang theo dõi sát sao vụ đốt kinh Koran ở Thụy Điển, cũng như các phản ứng liên quan ở Iraq và thế giới Hồi giáo.
Về phần mình, Phó Thủ tướng Iraq cho rằng hành vi đốt kinh Koran sẽ làm gia tăng hiện tượng bài Hồi giáo, hệ tư tưởng cực đoan và khủng bố.
Gieo mầm cho những hành động thù hận và bạo lực trên thế giới.
Trong khi đó, tuyên bố của cơ quan đối ngoại châu Âu nhấn mạnh, Liên minh châu Âu đang theo dõi chặt chẽ tình hình ở Baghdad.
Nơi hàng nghìn người Iraq phản ứng bằng cách tụ tập gần đại sứ quán Thụy Điển để phản đối việc đốt kinh Koran.
Liên minh châu Âu kêu gọi bình tĩnh và lên án các cuộc tấn công vào các cơ quan đại diện ngoại giao.